Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá thành công hai chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng chuyên cho vay nặng lãi, thu lợi bất chính 5,7 tỷ đồng.
Các đối tượng là Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1986, trú tại thành phố Bắc Giang.
Và Đồng Quốc Kiên, sinh năm 1995, trú tại huyện Lục Nam.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Khánh, lực lượng công an thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt.
Vàng và nhiều giấy tờ tài sản khác có liên quan.
Bằng thủ đoạn cho vay lãi nặng dưới các hình thức như bốc bắt họ, cầm cố tài sản.
Vay lãi ngày với lãi suất từ 3 đến 7 nghìn đồng một triệu một ngày. Đối tượng Khánh sử dụng.
Một phần mềm ứng dụng quản lý hệ thống để quản lý danh sách khách hàng.
Và thuê Kiên hàng ngày đi thu tiền lãi của các bị hại.
Tính từ tháng 8 năm 2020 cho đến khi bị bắt, các đối tượng đã giao dịch.
Và cho hơn 80 người vay với số tiền hơn 23 tỷ đồng, thu lợi bất chính 5,7 tỷ đồng.